Từ những chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Điền đã ra quyết định khởi tố 16 đối tượng có liên quan đến vụ án.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng có liên quan để trừng trị trước pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hữu Vịnh.
Sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại tổ 23, phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng về tội chống người thi hành công vụ.
Còn về tội trốn khỏi nơi giam giữ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Huỳnh Ngọc Đức.
Sinh năm 1949, hộ khẩu thường trú tại khu 3, thị trấn Năm Căn, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Cao 1m62, sống mũi hơi lõm, dái tay vuông, trúc và có nốt ruồi cách 1 cm.
Dưới trước đầu mắt phải.
Và đối tượng Trần Vũ Thanh, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng ra quyết định truy nã về tội cướp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.